Tìm đến một kho đông lạnh ở huyện Thanh Oai, người bán hàng giới thiệu rất nhiều loại xúc xích cho chúng tôi lựa chọn.
Tuy nhiên, những gói xúc xích ở đây đều không có bao bì hay nhãn mác.
Mặt khác, đây là nơi bỏ xỉ nên các cửa hàng mua trần về sẽ tự đóng gói thương hiệu của mình.
Còn nếu muốn có bao bì theo thương hiệu thì phải đặt trước mới có hàng.
Hàng này thì không có ngày à? Ngày sản xuất à? Không, đây hàng nhà làm nên em bán. Còn nếu mà có bao bì, khách yêu cầu bao bì, có một loại bao bì.
Đặt nếu mà cái giá bao bì thì nó phải chênh lên 2.000, dài cũng thế, cũng đóng vào cái bao bì như thế.
Có tem mác hạn sử dụng.
Cái này không thể này sản xuất.
Cái này thì khách nó lại không cần ngày sản xuất.
Đấy. Nó chỉ tại vì nó bán lâu ấy, lâu hết.
Nếu mà ghi ngày sản xuất mà không may mà còn thì nó.

Mà sao giá bán lại rẻ vậy? Như là thịt cả mỡ thì nhà chị nhập toàn chục tấn một thì nó sẽ giá nó tốt hơn. Thì nhập toàn container ấy, giá thịt nó kiểu ép giá đấy.
Tại một kho hàng khác ở Tây Hồ, đây được coi là kho cung cấp hàng đông lạnh lớn của Hà Nội.
Với vô số mặt hàng phục vụ ăn nhanh, đặc biệt là xúc xích.
Cũng giống như ở kho hàng trước, những loại xúc xích tại đây cũng chỉ được đóng gói sơ sài, không có bất cứ thông tin nào của sản phẩm.
Loại này thì họ sử dụng sao hả chị?
Đông để thoải mái.
Vì nhà tớ là làm hàng tươi liên tục và bọn tớ toàn phải cấp đông sâu hết.
Nó đi liên tục đấy, bạn nhìn. Shop lớn shop bé làm gì còn hàng mà ấy đâu.
Nó độn nhiều, cho bột nhiều hoặc là gì đấy.
Nó có nhiều cái lắm cho phụ gia.
có loại đắt
Thứ. Rẻ có một loại đắt có. Loại rẻ thì người ta cho ít thịt đi, cho phụ gia nhiều.
Chứ còn nhiều khi là.
Người ta cho thịt nọ thịt kia mình làm sao mình biết được.
Không chỉ tại các kho hàng đông lạnh, xúc xích 30 còn được bày bán la liệt tại các chợ dân sinh.
Giá xúc xích tại đây giao động từ 100.000 đến 200.000 một cân.
Để tạo niềm tin cho người mua, người này cũng không quên cảnh báo chúng tôi không nên sử dụng các loại xúc xích đông lạnh.
Bởi đi đôi với giá thành rẻ thì chất lượng cũng là điều mà người mua nên quan tâm.

Đừng lấy loại rẻ quá, bởi vì nó rất nguy hiểm.
Là không.
Mình bán mình không có tâm, rất là khá là mình bán hàng mình có tâm một chút, đại khái là như thế. 100 hoặc.
120 một cân thì hợp lý hơn. Đấy.
Nói thật. Còn nếu mà loại lấy loại rẻ kia thì em.
Lấy hộ, lấy thì chị lấy.
Hội như thực hiện chị khuyên em.
Không có tí thịt lợn nào mà chỉ có loại gà.
Mà gà không phải là gà tươi này đâu.
Hoặc là đông lạnh.
Không có thịt lợn mà không có thịt gà, người ta.
Coba dilihat.
Chị nghe thấy. Mà thực.
Chị nhìn thấy.
cái gà đông lạnh
Cả cái gà đông lạnh. Lạnh lắm. Sợ lắm. Ở đông lạnh người ta để.
Bao nhiêu năm rồi ấy, em hình dung ra.
Tiếp tục tìm câu trả lời cho những loại xúc xích đông lạnh giá rẻ.
Chúng tôi tìm đến một cửa hàng bán xúc xích ở vỉa hè.
Người này khẳng định không có loại xúc xích nào giá vài chục nghìn.
Bởi với giá thành đó thì không thể làm ra được 1 kg xúc xích để bán ra thị trường.
Chị bán bao nhiêu một cân?
Chị bán là 150.
150 một cân này á.
Đấy là chị bán lẻ.

60 có, 50 có, nhưng mà lại về thấy ăn sợ không đảm bảo.
Thịt lợn bây giờ trăm mấy một cân rồi.
Nếu như mà ăn cái hàng như thế thì sợ không đảm bảo. Em bảo đây, 58.000 một cân.
em ở đây
năm tám nghìn một cân
Ui.
Thì bây giờ.
Em ổn định.
Thịt nó những trăm nghìn cân thịt.
Bây giờ 58 nghìn một cân thì chứ không hiểu người ta làm.
Người ta pha nhiều bột vào.
Sao.
Toàn bột. Thịt nó chỉ được ít thôi.
nó chỉ là ít thôi
Bên cạnh những cái nguồn thực phẩm mà rõ nguồn gốc này, rõ xuất xứ này, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Thì rất là nhiều những cái thực phẩm ví dụ như là hàng trôi nổi này, thịt đông lạnh này, để lưu cữu này.
Có khi là cái đã quá hạn sử dụng cả hàng năm rồi nhưng mà vẫn được lưu hành trong cái cuộc sống.
Và điều này thì sẽ ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Có thể gây ra những cái rối loạn về tiêu hóa.
Đơn giản ví dụ như là có thể về đau bụng này, buồn nôn này, tiêu chảy này.
Nguy hiểm hơn thì có thể ảnh hưởng đến các cái cơ quan khác.
Ví dụ như là ảnh hưởng đến gan này, ảnh hưởng đến thận này.
Một số các cái chất độc hại ở trong các cái sản phẩm thịt đông lạnh còn có nguy cơ dẫn đến các cái vấn đề ung thư cho người sử dụng.
Nếu như mà sử dụng lâu dài.
Đã có rất nhiều cảnh báo.
Về chất lượng của loại thực phẩm này trong thời gian qua.
Tuy nhiên, nhiều bậc cha mẹ hiện nay lại sử dụng xúc xích như một món ăn vặt.
Ăn nhẹ tiện lợi cho con em mình hàng ngày.
Điều này cũng vô hình chung hình thành thói quen ăn uống xấu ở trẻ.
Điều này dẫn đến những loại xúc xích không có nguồn gốc xuất xứ hàng ngày.
Vẫn được tiêu thụ số lượng lớn ra thị trường.
Và như vậy, những nguy cơ đối với sức khỏe luôn hiện hữu.
Nếu người dân vẫn chủ quan với chính sức khỏe của bản thân và gia đình.